Theo Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2019, ngành thủy sản đang hướng tới mục tiêu xuất khẩu cá tra đạt 2,4 tỷ usd.
Theo Tổng cục Thủy sản, mục tiêu này hoàn toàn có thể đạt được.
Bởi hiện các nhà máy chế biến cá tra của Việt Nam đều đạt tiêu chuẩn và quy chuẩn.
Mà các nước nhập khẩu khó tính như Mỹ, Nhật Bản, EU đã đánh giá và công nhận.
Tuy nhiên, mục tiêu là phải chế biến sâu và tăng cường chế biến sản phẩm có giá trị gia tăng.
Đặc biệt, chế biến hết không để nguyên liệu dư thừa.
Bên cạnh đó, giá cá tra hiện vẫn đang ở mức cao và ổn định.
Người nuôi có lãi, nhiều doanh nghiệp đầu tư vào chế biến sản phẩm cá tra xuất khẩu.